Cũng vì mâu thuẫn cá nhân, Trần Văn Trọng sinh năm 1990 trú tại xã Tứ Dân, huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên đã đốt xe ô tô của hàng xóm.
Vào tối ngày 4 tháng 2, xe ô tô của anh Trần Văn Đạo bị bốc cháy dẫn đến hư hỏng nhiều phụ tùng.
Nghi ngờ có người cố ý đốt xe của mình nên anh Đạo đã có đơn trình báo cơ quan công an.
Nhận được tin báo, công an huyện Khói Châu đã tiến hành các biện pháp xác minh điều tra.
Kết quả xác định Trần Văn Trọng là đối tượng đã đốt xe của anh Đạo.
Tại cơ quan điều tra, Trọng khai nhận là hàng xóm ở gần nhà anh Đạo.
Do có mâu thuẫn với anh Đạo từ khoảng tháng 7 năm 2021 nên Trọng đã có ý định đốt xe của anh Đạo.
Vào ngày 5 tháng 2 năm 2022, Trọng mang theo dầu hỏa, bật lửa cùng một số vật dụng khác để đốt xe.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trọng.
Về tội cố ý làm hư hỏng tài sản, đồng thời hoàn tất hồ sơ xử lý vụ án theo quy định.